Xem đây là một phần của luật cứ bào chữa. Xung quanh việc định giá dự án Mũi Đèn Đỏ, đại diện Viện Kiểm sát đánh giá các luật sư đưa chứng thư thẩm định của công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm định giá Saville Việt Nam là không phù hợp vì chứng thư này thẩm định tài sản hình thành trong tương lai.
Tuy nhiên, người bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan cho rằng chứng thư thẩm định giá mũi đèn đỏ của công ty Saville Việt Nam ban hành tháng 6 năm 2020.
Giả định là dự án hoàn thành vào ngày 31 tháng 12 năm 2025 với giá trị là 180.000 tỷ đồng.
Tháng 8 năm 2020, công ty cổ phần thẩm định giá Thiên Phú thẩm định mũi đèn đỏ là 151.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hai thẩm định viên của Thiên Phú là Trần Tuấn Hải và Trần Thị Kim Ngân đã bị bắt trong vụ án này với các cáo buộc nâng khống giá trị tài sản khoảng 20% và ký lùi ngày chứng thư thẩm định.
Như vậy, theo luật sư, giá trị thật của mũi đèn đỏ nếu không bị nâng khống là khoảng 125.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, tháng 6 năm 2021, Công ty cổ phần Giám định và Thẩm định Tài sản.
Việt Nam VAE định giá mũi đèn đỏ là 168.000 tỷ đồng.
Như vậy, ba doanh nghiệp thẩm định giá mũi đèn đỏ đều gấp 6 đến 9 lần giá trị thẩm định của Hoàng Quân.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Gia Thành.
Sinh năm 1993, trú tại xã Nam Điền, huyện Thạch Hà, là nhà cáo.
Là nhà báo thuộc tạp chí Bầu Trời Rộng Mở và Đặng Hải Nam sinh năm 1981.
Trú tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh, là phóng viên của tạp chí Doanh nghiệp về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3, lực lượng công an đã phát hiện và bắt người phạm tội quả tang.
Khi cả hai đối tượng trên có hành vi lợi dụng hoạt động báo chí cưỡng đoạt tài sản của một doanh nghiệp.
Với số tiền là 10 triệu đồng tại thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê.
Bước đầu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh xác định Thành và Nam đã lợi dụng hoạt động báo chí.
Để tìm hiểu những vấn đề mà Thành và Nam cho là sai phạm của các cơ quan tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Sau đó sẽ liên lạc phản ánh những vấn đề đó với những cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.
Nhằm mục đích gây sức ép, đe dọa sẽ viết bài đăng báo hoặc là phản ánh lên cơ quan chức năng để thanh kiểm tra.
Bằng các thủ đoạn trên, từ khoảng tháng 12 năm 2023 đến ngày 27 tháng 3 năm 2024.
Thành và Nam đã chiếm đoạt gần 100 triệu đồng của 6 cá nhân là các đơn vị đang thi công công trình trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý theo quy định của pháp luật.
Những cơ quan tổ chức cá nhân nào bị Phạm Gia Thành và Đặng Hải Nam lợi dụng hoạt động báo chí để uy hiếp tinh thần, chiếm đoạt tài sản.
Thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh.
Địa chỉ 268 đường Nguyễn Huy Tự, phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
hoặc gặp điều tra viên đậu viết dũng số điện thoại chín trăm tám mươi ba ba mươi tám bốn trăm tám mươi sáu
0983 038 486. Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 3 đối tượng gồm Phan Tấn Đạt, Nguyễn Văn Lâm và Nguyễn Phạm Hoàng Khôi.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Xuân Lộc đã bắt quả tang Lâm và Khôi đang tàng trữ một gói ma túy tại nhà của Lâm ở ấp Thọ Bình, xã Xuân Thọ, huyện Xuân Lộc.
Qua đấu tranh, cả hai khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua về để sử dụng, nhưng chưa kịp sử dụng thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra, Công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt khẩn cấp Phan Tấn Đạt để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 35 gói ma túy cùng với nhiều tang vật khác.